Hậu quả của cơn bão số 12 chưa kịp khắc phục thì trong tuần qua, khu vực miền núi tỉnh Quảng Nam lại xảy ra mưa lớn kéo dài.
Nhiều khu vực trũng thấp ở huyện Nông Sơn bị ngập sâu, làm ách tắc giao thông và khiến cuộc sống của người dân nhiều vùng bị cô lập cục bộ.
Trong những ngày qua, do trời mưa lớn và nước lũ từ thượng nguồn đổ về đã làm nhiều nơi trên địa bàn huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam bị ngập lụt.
Tuyến đường giao thông huyết mạch từ trung tâm huyện đi một số xã bị chia cắt.
Hàng nghìn người dân sống dọc trên tuyến đường này không thể đi lại được vì mực nước tại cầu Ông Ba Chiếu bị ngập sâu hơn 2 mét. Chỉ tràn một đêm là nước đã tràn.
Đường, cho nên là việc đi lại rất là khó khăn. Cho nên là cái người dân mà đi lại thì việc lưu thông không có cái phương tiện gì mà để mà đi qua được. Chỉ có trường hợp là đã ốm là coi như có nhờ ghe của người ta là đưa qua thôi chứ còn không có phương tiện gì để đi qua được. Do nước quá lớn nên ngày 23 tháng 11, chính quyền huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo tất cả các trường học trên địa bàn huyện cho học sinh nghỉ học nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho các em.

Đồng thời triển khai các phương án di rời dân khi nước lũ dâng cao nhằm hạn chế thiệt hại về người và tài sản do mưa lũ gây ra.